Bánh heroin được cất giấu tinh vi là tang vật mà các lực lượng liên ngành gồm Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trung tâm An ninh Hàng không và lực lượng công an phối hợp bắt giữ ngay tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất khi kiểm tra hành lý một nữ hành khách 37 tuổi là Việt kiều Úc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan hải quan và lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện 14 bánh heroin được chia thành 26 bánh nhỏ.
Cất giấu rất tinh vi trong hành lý và đồ dùng cá nhân của đối tượng. Số ma túy có trọng lượng gần 5 kg.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, tiền công vận chuyển mà đối tượng nhận được sẽ là 25.000 đô la Mỹ.
Nếu số heroin này vận chuyển chót lọt sang Úc thì có giá trị ước tính lên đến 750.000 đô la Mỹ, tương đương với 16,5 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2016 đến nay, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã ngăn chặn và bắt giữ hơn 1 tấn lá khát.
Chứa ma túy cathinone cực độc từ châu Phi, gần 15 kg heroin, cocaine và ma túy đá các loại vận chuyển trái phép qua đường hàng không sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.